Mở đầu bản tin là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Một vụ án nghiêm trọng vừa xảy ra tại ấp Quý Phước, xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Nạn nhân và kẻ gây án cùng chung huyết thống.
Vụ việc đã khiến những người trong gia đình và hàng xóm bàng hoàng đau xót.
Do có mâu thuẫn từ thời gian trước, ngày 22 tháng 10, ông Trần Văn Sết.
sinh năm 1964 điều khiển xe mô tô thì gặp anh ruột là ông Trần Văn Ô.
sinh năm 1953 và con trai ông Ô đang sửa hàng rào tại nhà ở.
Giữa Sách và ông Ô tiếp tục xảy ra tranh cãi.
Xích về nhà lấy dao mang theo và tiếp tục đi chở cỏ.
Lần thứ hai khi Xích đi ngang qua nhà ông Ô thì bị ông Ô và con trai dùng xà beng đuổi đánh.
Sết bỏ xe cầm theo dao bỏ chạy khoảng 10 mét thì bị ông Ô đuổi kịp và ôm chặt Sết.
Lúc này Xích dùng dao đâm ông Ô rồi bỏ chạy về nhà.
Sau đó mang dao đến công an xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy đầu thú.
Ông Ô được người thân đưa đi cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Theo kết luận của cơ quan chức năng, nguyên nhân dẫn đến tử vong của ông Ô là do mất máu cấp.
Vết thương xuyên thấu bụng, đứt động mạch tĩnh mạch và thủng ruột.